Ngày 11 tháng 3, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Và trao tặng huy hiệu vì sự nghiệp xây dựng và phát triển tỉnh Quảng Nam cho các đồng chí lãnh đạo.
Chỉ huy Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã có nhiều đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và phát triển tỉnh Quảng Nam.
Từ năm 1997 cho đến nay.
Từ năm 2009 đến nay, lực lượng vũ trang nhân dân tỉnh đã phối hợp quy tập di rời 900 hài cốt liệt sĩ vào nghĩa trang.
Tặng 204 sổ tiết kiệm tình nghĩa cho đối tượng chính sách với số tiền hơn 240 triệu đồng.
Hỗ trợ xóa 201 nhà tạm và xây dựng hơn 1.000 nhà đồng đội, nhà tình nghĩa, nhà nghĩa tình, nhà đại đoàn kết.
Cho các đối tượng chính sách và người có công với tổng kinh phí hơn 15 tỷ đồng.
Và nhận phụng dưỡng 27 mẹ Việt Nam anh hùng, đồng thời tham gia xây dựng công trình giao thông, trường học, nhà ở.
Hỗ trợ các hộ nghèo làm kinh tế với kinh phí hơn 100 tỷ đồng.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thiếu tướng Ngô Quý Đức, Phó Tư lệnh Tham mưu trưởng Quân khu.
Năm đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho lực lượng vũ trang nhân dân tỉnh Quảng Nam.